Tôi thấy có một cái sự đáng sợ của phát triển công nghệ thông tin.
Đó là khi mà chúng ta có vô vàn những cái lựa chọn và những cái thông tin trái chiều.
Trong việc chăm sóc một vấn đề nào đó về sức khỏe và chăm sóc da không phải là ngoại lệ.
Bản thân tôi hàng ngày luôn ạ, lúc nào có thể được những nhãn hàng.
Rồi những cái loại kem trộn hoàn toàn không biết là xuất xứ từ đâu.
Vào mời mọc rồi là quảng bá về sản phẩm của mình.
Và xin được hỏi thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa rằng là.
Với những cái loại sản phẩm không rõ nguồn gốc như thế.
mà các chị em bây giờ đang dùng rất là nhiều đúng không ạ
Ví dụ kem trộn quen quá rồi.
Thì nó có thể mang đến những cái nguy cơ nào về sức khỏe lâu dài không chị em?
Dạ vâng, đúng như chị nói thì ở viện và cũng đúng như là anh Hà nói.
Ở viện chúng tôi cũng gặp hàng ngày rất là nhiều trường hợp.
Thậm chí là có những chị đến là cũng chưa nhìn thấy cái tình trạng sạm da đâu cả.
Mà thấy là da mặt thì sưng phù lên và mắt cũng không nhìn thấy gì nữa.
Sưng hết cả lên và rất là nhiều vẩy.
Và bệnh nhân thì rất là lo lắng và lúc đấy rất là hoảng hốt.
Thế thì thật ra là do họ cũng đã tìm hiểu rất là nhiều những cái phương pháp.
Nhưng mà lại không có cái thông tin một cách chính thống.
Thế thì nếu mà mình mà điều trị không phù hợp.
Thì ngoài cái việc là tăng nặng cái tình trạng da cũ của mình ra.
Thì nó có thể gây lên những tình trạng khác.
Ví dụ như là những cái sẹo, sẹo lồi hoặc sẹo lõm trên da mặt của mình.
Hoặc là những cái tình trạng là giãn mạch ngày càng nhiều hơn.
Sạm da, nám da tăng đậm hơn.
Chưa kể đến những cái ảnh hưởng đến toàn bộ cơ thể chung của chúng ta.
Như những cái chuyện mà sưng phù hoặc là nhiễm khuẩn.
Hoặc là tổn thương sốt sau đó.
Ví dụ như thế, nhiễm khuẩn quá nặng.
Tại vì có những trường hợp mà chúng tôi thấy là khám thì mặt sưng tròn lên.
Sưng hạch rất là nhiều do các bạn ấy bị nhiễm khuẩn sau lăn kim.
Chẳng hạn cũng rất là nhiều.
Cho nên là cũng rất là cần phải lưu ý về vấn đề đấy.
Thực sự là nhiều khi tôi cũng không hiểu nổi sao chị em có thể đơn giản với cả.
Nhan sắc của mình như thế.
Vì cái việc là làm đẹp thì nó là nhu cầu thiết yếu.
Nhưng ví dụ như cái việc là lựa chọn một sản phẩm kem để bôi lên mặt thôi.
Đã phải rất cẩn trọng rồi.
Chưa nói là lăn kim.
Nhiều khi những kỹ thuật viên chỉ là những bạn mà còn chưa có được.
Cái trình độ sơ cấp về y đúng không ạ?
Cũng đã dám thực hiện cái thao tác đấy rồi.
Và xin được hỏi tiến sĩ bác sĩ Vũ Thái Hà.
Rằng là ở trong cái phương pháp làm đẹp bằng lăn kim như thế.
Mà với những tay nghề không đủ.
Kinh nghiệm.
Không đủ học vấn.
Cũng như là những cái sản phẩm thuốc.
Những cái loại dược liệu đưa vào.
Nó càng không đủ chất lượng nữa.
Thì nó có thể tạo nên những cái nguy cơ nào chị em về sau?
Thì tất cả các bạn hình dung là tất cả cái gì mà xâm lấn vào cơ thể mình.
Thì chúng ta nên là bác sĩ.
Đấy, mình phải khẳng định cái việc đấy.
Chứ khi mà xâm lấn mà lại không phải bác sĩ.
Thậm chí lại không phải ngành trong ngành y nữa.
Thì lại càng nguy hiểm.
Thì cái việc.
Cái phản ứng da mình, cơ thể mình là cơ thể sống.
Nên phản ứng da của mỗi người nó khác nhau.
Chúng ta phải đánh giá đúng cái tình trạng da đấy.
Chúng ta mới lựa chọn được cái tác động nào vào da.
Để cho cái phản ứng của chúng ta nó vừa phải.
Và nó có tác động tốt nhất.
Chứ nó không gây hại.
Hoặc nó hạn chế được mức tối đa cái tác động gây hại. Đấy.
Và ngay cả cái sản phẩm cũng vậy.
Thế các sản phẩm mà chúng ta nếu bình thường.
Chúng ta có thể bôi, không sao.
Nhưng chúng ta mà tạo ra vết thương.
Mà chúng ta ngấm vào.
Đặc biệt những cái sản phẩm axit.
Thì việc nhẹ nhất.
Thì nó sẽ gây bỏng rát.
Và gây những cái tình trạng viêm.
Một cái kích ứng.
Nó gây phù nề, nóng rát, bỏng.
Và nặng nề hơn nữa.
Thì nó gây những cái phản ứng.
Mà sâu hơn và gây sẹo.
Và nếu như bệnh nhân lại bị những sẹo lõm.
Hoặc sẹo lồi, đặc biệt cái sẹo lồi hoặc sẹo mất sắc tố.
Thì gần như là rất khó.
Để phục hồi những cái sẹo đó.
Bệnh nhân phải mang cái sẹo đấy suốt đời.
Đấy là cái mà nó.
Ảnh hưởng đến, chưa kể.
Có một số cái người ta sử dụng.
Ví dụ đặc biệt là trong cái chất làm trắng sáng.
Chị em hay dùng những cái.
Chất làm trắng sáng để.
Lăn kim thì trong đấy nó có.
Nhóm phenol. Nhóm phenol là cái nhóm.
Mà làm trắng sáng rất là mạnh.
Ngoài việc mà nó ức chế sản xuất sắc tố ra.
Thì nó còn gây độc tế bào sắc tố.
Nên nó rất là mạnh.
Thì những cái nhóm phenol đấy.
Thường nó lại có tác động gây độc trên tim.
Trên tim thế một số người.
Mà khi nó ngấm rất nhanh vào mô.
Thì nó có thể ảnh hưởng đến cái nhịp tim.
Nếu như không cấp cứu kịp thời có thể thậm chí ảnh hưởng đến tính mạng.
Thì đấy là những cái từ nhẹ.
Đến nặng như thế chúng ta phải rất chú ý.
Ngoài ra thì nếu lăn kim không đúng kỹ thuật.
Không đảm bảo vô trùng thì cái nhiễm.
Nhiễm khuẩn là cái đương nhiên.
Nếu mà người ta lại thực hiện trên cái chuyện là.
Ví dụ như là sử dụng từ người này sang người kia.
Mà chúng ta chỉ gọi là sát trùng.
Qua cái đồ kim lăn.
Chẳng hạn thì lại càng nguy cơ nhiễm.
Bệnh, các bệnh truyền nhiễm.
Rồi những bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Ví dụ như HIV, ví dụ viêm gan.
Trong đó có viêm gan C, viêm gan B.
Rất nguy hiểm liên quan đến cả cái ung thư.
Gan về sau này.
Thì rất rất sợ trong những trường hợp như vậy.
Vâng. Cái này chắc là.
Sẽ cần đến sự vào cuộc của cơ quan chức năng.
Nhiều hơn với những cơ sở làm đẹp.
Thật ra tất cả cơ sở làm đẹp bây giờ.
Thì mình cũng cần một cái để.
Để cũng khó kiểm soát.
Vì thật ra.
Ngay cả chúng tôi đi ngoài đường đây.
Ngay cả trong các cõi.
Gần đây cũng thế.
Trong ngõ gần nhà tôi, một con ngõ nhỏ.
Người ta đưa luôn là tiêm filler.
Ở một cái spa nhỏ nhỏ xinh xinh.
Quán gội đầu. Nhưng
Mà trong khi đấy các bác sĩ da liễu.
Mà chưa học về tiêm filler.
Chưa học về giải phẫu.
Còn không dám tiêm.
Kể là không không phải bác sĩ nữa.
Không phải ngành y luôn.
Người ta cũng mở ra để người ta tiêm.
Thì vấn đề là ở đây là gì?
Cái quan trọng nhất ở người tiêu dùng.
Người khách hàng.
Là có phải lựa chọn thông minh.
Chứ không phải là mình cứ.
Vì nó liên quan đến sức khỏe.
Của con người.
Thì mình càng phải lựa chọn thông minh hơn nữa.
Món hàng mình mua về.
mình có thể vứt đi được
Chứ còn vào người rồi.
Ảnh hưởng sức khỏe mình rồi.
Thì mình không lấy lại được.
Бале.
Cảm ơn.